Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo.
Thông báo về tình hình kết quả của phiên họp chính phủ quý I năm 2019.
Tổng sản phẩm trong nước quý I ước tăng 5,1% so với cùng kỳ năm trước.
Như vậy, tăng trưởng quý 1 thấp hơn so với mục tiêu đề ra, nguyên nhân được cho là do khai khoáng thấp.
Cái thấp đấy chủ yếu là do nguyên nhân là do cái khai khoáng và đặc biệt là khai thác dầu khí của chúng ta giảm.
Mà cái giảm này là chủ động giảm, là kế hoạch chủ động giảm.
Năm ngoái là chúng ta dự kiến là khai thác, năm ngoái chúng ta đã khai thác đến hơn 15 triệu tấn.
Nhưng năm nay kế hoạch chỉ có khai thác là 12,8 triệu, 12,28 triệu tấn, giảm 3 triệu tấn năm nay.
Riêng quý 1 là giảm 600.000 tấn so với cùng kỳ.
Tăng trưởng chậm cần có những giải pháp, đó là ổn định kinh tế vĩ mô phải được tiếp tục quan tâm hàng đầu.
Chỉ số CPI, vấn đề nợ công, tỷ giá hối đoái.
Lãi suất ngân hàng cũng cần phải quan tâm hết mức theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Tăng trưởng vẫn phải quyết tâm thực hiện theo nghị quyết của Quốc hội đề ra.
Và phải tăng trưởng bền vững, tăng trưởng sản xuất còn khai khoáng thì phải vừa làm vừa giữ nguồn tài sản quốc gia.
Tăng trưởng ở đây muốn nói là tăng trưởng phải đặt vấn đề là tăng trưởng bền vững, tăng trưởng từ sản xuất.
Thế còn cái khai khoáng ấy là chúng ta cũng đặt vấn đề để chúng ta vừa làm.
Nhưng chúng ta cũng vừa giữ cái nguồn nguyên liệu, nguồn tài sản quốc gia.
Nó vừa phải, chứ chúng ta cũng không vì cái khai thác để chúng ta đạt tăng trưởng cao.
Trả lời câu hỏi về việc sau một năm xảy ra sự cố môi trường biển miền Trung.
Thì chính phủ đã thực hiện những gì để giải quyết sự cố?
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết bốn tỉnh miền Trung đã thực hiện rất tốt vấn đề kê khai.
Thanh toán tiền hỗ trợ của chính phủ cho các đối tượng bị thiệt hại do sự cố môi trường biển miền Trung Formosa.
Hiện Formosa đã khắc phục được 51 trên 53 điểm xảy ra sự cố.
Tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng là khi nào Formosa bảo đảm các điều kiện.
Để hoạt động, không để sự cố như tháng 4 năm 2016 thì sẽ tiếp tục cho hoạt động.
Và nếu hoạt động không bảo đảm an toàn môi trường thì vẫn yêu cầu đóng cửa.